Trên vùng biển Quảng Ninh, tổ công tác của cụm trinh sát số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam vừa phát hiện tàu vận tải mang số hiệu Vân Đồn 6688 chở hơn 5.000 thùng sứa có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra trên tàu có 3 người do ông Đinh Văn Trưởng, sinh năm 1988, trú tại Hải Tây, Hải Hậu, Nam Định làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển hơn 5 thùng sứa nhưng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Các thuyền viên không có bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn và phương tiện đã quá hạn đăng kiểm.
Hiện tổ công tác đã tiến hành lập biên bản, bàn giao tăng vật và phương tiện cho đồn biên phòng Quan Lạn để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.